Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 6 bị can trong vụ án Nguyễn Văn Đài cùng đồng bọn hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân xảy ra tại Hà Nội và một số địa phương khác.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã tiến hành khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Đài, sinh năm 1969, trú tại phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, Lê Thu Hà, sinh năm 1982, tạm trú tại số 10 Đoàn Trần Nghiệp, phường Bùi Thị Xuân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 4 đối tượng khác liên quan đến vụ án này.